các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đang truy bắt những đối tượng gây án và điều tra danh tính của chúng. Trong khi đó, truyền thông địa phương cho biết nguyên nhân vụ tấn công có thể do mâu thuẫn cá nhân. Trước đó vào đêm ngày 20 tháng 12, một vụ xả súng nghiêm trọng cũng đã xảy ra ở thị trấn Bayreuth, bang Bayern, miền nam nước Đức, khiến 3 người thiệt mạng.